Trường ghi lời khai người bị hại, người làm chứng và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ. Sau 4 ngày đã xác định đối tượng đang vận chuyển xe ô tô đến địa bàn tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai thu giữ phương tiện gây án, vật chứng vụ án và đã bắt giữ được đối tượng gây án tại tỉnh Đồng Nai.
Hai đối tượng gây ra vụ trộm cắp được xác định là Tạ Văn Nhị và Nguyễn Văn Du, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan điều tra, Nhị và Du khai nhận đêm 6 tháng 10, cả hai đã cùng một người đàn ông tên là Tùng đến thôn Thọ Quang, xã Thọ Vinh, huyện Kim Động.
Phát hiện xe ô tô của anh Doanh đang đỗ ở đường, quan sát thấy không có người.
Nhị đã đưa chìa khóa cho Du để mở khóa trộm cắp chiếc xe nói trên.
Do trước đó Du và Nhị làm nghề mua bán xe cũ đã từng sử dụng chiếc xe này nên có chìa khóa của xe.
Sau khi trộm cắp, sợ bị phát hiện, các đối tượng đã thay biển kiểm soát 36A 28622 cho chiếc ô tô trên và điều khiển đến công ty cổ phần quốc tế Phú Linh ở thị trấn Đông Anh, Hà Nội.
Để làm hợp đồng vận chuyển chiếc xe ô tô vừa trộm được cùng 4 ô tô khác vào thành phố Biên Hòa thì bị bắt giữ.
Em đi từ Hà Nội ra Hưng Yên.
Em lấy chiếc xe, em điều khiển chiếc xe đi về bãi xe Đông Anh.
Xong rồi gửi vào xe lồng, chuyển vào trong Đồng Nai.
Em thì bị mời về đội kiểm tra, lực lượng công an kiểm tra.
Em người lái xe thì anh bảo anh chạy đâu em chạy vô đây thôi.
Ngày 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Tạ Văn Nhị và Nguyễn Văn Du.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiếp tục xác minh nguồn gốc 4 chiếc xe ô tô đang thu giữ để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang kiểm tra xác minh tin báo về việc Phạm Thái Hòa, sinh năm 1900.
Trú tại ấp Phú Xuân, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, bị tố cáo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Thái Hòa bị nhiều người tố cáo vay tiền của họ để hoạt động kinh doanh tiền ảo trên mạng internet.
Nhưng không trả theo thỏa thuận mà chiếm đoạt tổng cộng hơn 1 tỷ 360 triệu đồng.
Hiện Phạm Thái Hòa đã vắng mặt nơi cư trú, không có lý do.
Để phục vụ công tác kiểm tra xác minh và xử lý tin báo theo luật định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang thông báo, từ nay đến hết ngày 25 tháng 10 năm 2019.
Yêu cầu Phạm Thái Hòa phải có mặt tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Địa chỉ số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Số điện thoại 02963 952757, di động 0993 983359, gặp điều tra viên Phạm Văn Tài.
Đến thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang sẽ tiến hành các thủ tục theo luật định và không được khiếu nại.
Đề nghị người dân biết Phạm Thái Hòa đang ở đâu, thông báo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Với hành vi khai thác cát trái phép và vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Công an tỉnh Tiền Giang đã lập biên bản xử lý 4 đối tượng gồm Nguyễn Văn Vinh.
Trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, Lê Long Hồ, Nguyễn Kim An và Trần Quốc Cường cùng trú tại tỉnh Bến Tre.
Ngày 19 tháng 10, tổ công tác phát hiện bắt quả tang ghe gỗ do Nguyễn Văn Vinh điều khiển.
Cùng với Lê Long Hồ thả ống xuống sông hút cát lên ghe với số lượng trên 11 mét khối cát ở đoạn sông Tiền.
Thuộc xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho.
Cùng ngày, tổ công tác cũng phát hiện bắt quả tang ghe gỗ do Nguyễn Kim An điều khiển.
Cùng với Trần Quốc Cường thả ống xuống sông hút cát lên ghe.
Với số lượng trên 18 mét khối cát ở đoạn sông Tiền thuộc xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho.
Tại thời điểm kiểm tra, người trực tiếp điều khiển hai ghe gỗ là Nguyễn Văn Vinh và Nguyễn Kim An.
Đều không có bằng thuyền trưởng, không giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng bơm trả lại lòng sông số cát trên.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc nhiều công nhân công ty Golden Victory Việt Nam.
Trụ sở tại xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Có biểu hiện buồn nôn, chóng mặt, đau đầu, phải nhập viện trong các ngày 14 và ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Nguyên nhân vụ việc trên là do ngộ độc khí trong điều kiện môi trường làm việc có dung môi hữu cơ cao.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nam Định.
Điều kiện làm việc tại xưởng sản xuất tạm thời K1 và xưởng sản xuất X1.
Nơi có công nhân bị ngất, đau đầu, buồn nôn phải nhập viện thiếu an toàn.
Công ty bố trí máy móc, trang thiết bị, vị trí lao động với mật độ cao làm giảm hiệu quả không thông khí.
Hơn nữa, công ty sử dụng hóa chất, dung môi hữu cơ trong quá trình sản xuất.
Bao gồm các chất dễ bay hơi, phát tán ra không khí khi gặp nhiệt độ cao.
Có thể là tác nhân gây ảnh hưởng đến sức khỏe của công nhân.
Công ty Golden Victory Việt Nam thừa nhận sự cố xảy ra tại các xưởng sản xuất là do điều kiện lao động chưa đảm bảo.
Sau gần một tuần cho công nhân tạm nghỉ việc để khắc phục.
Các phân xưởng sản xuất của công ty này đã được cơ quan chức năng thẩm định.
Đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy, có hệ thống thông thoát gió đạt yêu cầu.
Công ty cũng bố trí lại các dây chuyền sản xuất, giảm bớt máy móc, số lượng công nhân.
Không để quá đông người trong một xưởng, lắp đặt thêm hệ thống thông khí.
Từ chiều ngày hôm qua, công ty này đã tổ chức sản xuất trở lại.
Công nhân đã quay lại làm việc, song chưa thống kê được có bao nhiêu người đi làm.
Cùng với sốt xuất huyết, bệnh tay chân miệng trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đang có xu hướng gia tăng với số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Không chỉ trẻ em mà nhóm đối tượng có sức đề kháng yếu.
Nhiều đối tượng trưởng thành cũng phải nhập viện vì những bệnh truyền nhiễm này.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Khánh Hòa ghi nhận hơn 8.500 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gần 3.000 ca so với cùng kỳ năm trước.
Và 1.600 ca mắc tay chân miệng, tăng gần 250 ca so với cùng kỳ năm trước. Nếu như từ tháng 1 đến tháng 8 năm.

Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa chỉ tiếp nhận điều trị khoảng 100 bệnh nhân tay chân miệng.
Thì trong tháng 9, bệnh viện tiếp nhận đến
Riêng 10 ngày đầu tháng 10, số ca mắc tay chân miệng đã tăng lên gần 200 bệnh nhân.
Đáng lưu ý, không chỉ có số mắc tăng cao, số ca bệnh nặng trong tháng 9 và tháng 10.
Cũng tăng gấp 2 lần so với những tháng trước.
Điển hình là trường hợp của cháu bé 15.
Năm tháng tuổi này, nhập viện ở ngày thứ ba của bệnh.
Chẩn đoán mắc tay chân miệng nặng ở mức độ 2B, phải hỗ trợ thở máy và điều trị tích cực.
Rất may, sau 2 ngày điều trị, sức khỏe của cháu bé đã dần ổn định.
Không biết bệnh gì, rồi ra vào đây mới biết xuất hiện rồi bệnh tay chân miệng.
Cũng nặng, nặng lắm.
Thì vào hồi phòng hồi cấp cứu á, ở lại một đêm cách ly á.
Không chỉ có tay chân miệng tăng cao.
Sốt xuất huyết đang lưu hành ở cả 8 trên 8 huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh.
Với số ca mắc có xu hướng gia tăng.
Cụ thể, trong tháng 9, toàn tỉnh ghi nhận khoảng 400 ca mắc sốt xuất huyết.
Thì chỉ trong nửa đầu tháng 10, toàn tỉnh ghi nhận hơn 270 ca.
Đáng lo ngại đã ghi nhận hai trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn còn tâm lý chủ quan với.
Bệnh. Cô có biết cái cách phòng bệnh của sốt xuất huyết không? Không.
Thì sẽ biết.
Hồi giờ mình không có bệnh nên là sẽ biết được.
Họ đi làm, sáng đi làm.
Chiều về nên không có nghĩ quan tâm gì tới chỗ đó.
Theo các chuyên gia y tế, việc nhiều bệnh truyền nhiễm cùng gia tăng là vấn đề cần được quan tâm hiện nay.
Bởi trước tình hình thời tiết mưa nắng thất thường sẽ là điều kiện thuận lợi cho virus gây bệnh sinh sôi phát triển.
Nếu chủ quan, không chủ động phòng chống thì việc dịch chồng dịch rất dễ xảy ra.
Bệnh viện đã tổ chức cái tập huấn cho tất cả các nhân viên y tế về chuyên ngành y tế tư nhân cũng như là y tế nhà nước.
để tổ chức tập hướng cho tất cả nhân viên y tế về chuyên ngành y tế tư nhân cũng như y tế nhà nước
để tổ chức tập hướng cho tất cả nhân viên y tế tư nhân cũng như y tế nhà nước
Hiện tại, ngành y tế đang triển khai tích cực các biện pháp phòng chống các bệnh truyền nhiễm.
Trong đó, đẩy mạnh công tác truyền thông, nâng cao nhận thức của người dân.
Phát hiện, xử lý kịp thời các ổ dịch sốt xuất huyết, đồng thời thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Hướng dẫn phòng bệnh tay chân miệng tại các cơ sở mầm non, nhóm trẻ tư nhân.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản đề nghị.
Các phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã và các đơn vị trực thuộc sở.
Thực hiện công tác bảo đảm an ninh trật tự trường học.
Các đơn vị chủ động phối hợp cùng chính quyền địa phương thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn trường học, tuyên truyền phổ biến pháp luật, những chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước về tín ngưỡng tôn giáo, tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuyên truyền việc thực hiện nghiêm túc các quy định của nhà nước về quản lý sử dụng pháo.
Các hành vi bị cấm, tổ chức cam kết không mua bán đốt pháo nổ các loại.
Đặc biệt là trong dịp lễ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, tăng cường kiểm soát và giám sát.
Khi khách đến đơn vị liên hệ công tác, thực hiện nghiêm túc lịch trực cơ quan của lãnh đạo đơn vị.
Và trực bảo vệ, bảo đảm không để người lạ xuất hiện trong cơ quan đơn vị.
Thiết lập công khai đường dây nóng để tiếp nhận và kịp thời xử lý các thông tin.
Có liên quan đến an ninh an toàn trường học và bạo lực học đường.
Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai ra thông báo về kết quả giám định nguyên nhân sự cố.
Công trình đoạn km 10+200 đến km 10+350 thuộc dự án đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Thông báo này dựa trên cơ sở kết quả kiểm định của Trung tâm Kỹ thuật Đường bộ tại báo cáo.
Và kết quả giám định nguyên nhân sự cố công trình đoạn km 10+200 cho đến km.
10+350 thuộc dự án đường Hồ Chí Minh.
Đoạn tránh chữ C của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, nguyên nhân chủ yếu gây ra tình trạng sụt lún đoạn đường trên là do hai lớp đất yếu.
Trạng thái dẻo mềm đến dẻo chảy nằm phía dưới lớp vỏ cứng, phân bổ rộng khắp khu vực sự cố.
Và xuất hiện nước ngầm chưa phát hiện được để xử lý triệt để trong quá trình chuẩn bị.
Và thực hiện dự án đã gây mất ổn định công trình.
Thưa quý vị, mới đây dự thảo 86 của Bộ Giao thông Vận tải đã nhận được sự quan tâm chú ý đặc biệt của người dân.
Trong đó thì đưa ra các quy định về hoạt động vận tải đưa đón học sinh buộc phải có phương án kiểm soát.
Không để bỏ quên hành khách trên xe.
Và đây là một động thái có thể cho là dễ hiểu vì thời gian qua liên tiếp xảy ra các sự cố không mong muốn.
Liên quan đến hoạt động vận tải hành khách đặc thù này.
Xung quanh dự thảo này vẫn còn có nhiều ý kiến trái chiều.
Nhiều chuyên gia về giao thông thì cho rằng đây chỉ là một biện pháp bổ sung cho phù hợp.
Khi đã để xảy ra những sự cố đau lòng chứ chưa thực sự đáp ứng được yêu cầu thực tiễn phát triển.
Của hoạt động kinh doanh vận tải khách đặc thù ngày một nở rộ này.
Vậy thực tế loại hình vận tải này đang hoạt động như thế nào và còn thiếu những điều gì cần bổ sung?
Để đáp ứng được yêu cầu thực tế? Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Theo quy định hiện hành thì hoạt động vận tải khách là kinh doanh có điều kiện.
Và vận tải đưa đón học sinh là hoạt động vận tải theo hợp đồng.
Phải được Sở Giao thông Vận tải cấp phép kinh doanh vận tải.
Và xe được cấp phù hiệu gắn thiết bị giám sát hành trình theo quy định.
Đối với các thành phố lớn, đa phần những quy định cơ bản này đều được chấp hành.
Thế nhưng ở những vùng nông thôn, tất cả dường như đều được bỏ qua.
Xe cũ nát, quá niên hạn sử dụng, không phù hiệu, đón trả khách không khác gì những chiếc xe dù.
Nhồi nhét, chen chúc, thậm chí còn phải đu bám đứng mép cửa, chỉ mong có được một phương tiện di chuyển.
nếu ở hà nội thì do các đô thị lớn thì
Hoặc các đô thị lớn thì.
Em bé là vô cùng quan trọng và có xe đưa đón là một lợi thế cạnh tranh trong việc chiêu sinh.
Nhưng đối với các vùng nông thôn thì đấy không phải.
Cho nên vùng nông thôn trẻ em đi học, đi bộ, đi xe đạp là bình thường.
Nay có một chiếc ô tô đã là tốt rồi, đã là tiện nghi hơn rồi.
Cho nên người ta sơ suất bỏ qua tất cả những yếu tố đấy.
Thì vấn đề này nếu như không cảnh tỉnh trước hết là các hội phụ huynh và các nhà trường.
Thứ nhì là các cơ quan chức năng.
thì sơ suất bỏ qua tất cả những yếu tố đấy
Cũng sinh ra những hậu quả rất khó lường và nguy hiểm cho các cháu.
Còn về phía các chuyên gia giao thông thì lại cho rằng.
Nếu mà ba bốn chục các cháu mà đi trên một cái xe khách chở các em đến trường.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta thay thế mà không cho các cái xe ra chở.
Thì khi đó phải dùng nhiều gia đình phải dùng bố mẹ chở con đi học.
Rồi này có thể thuê xe ôm, taxi thì không có đủ tiền nhiều.
Đấy, và như vậy thì.
Là để ba bốn chục cháu ở trên ô tô mà thay bằng ba bốn chục cái xe ôm.
Thì cái xác suất tai nạn các cháu rất cao.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là cái tai nạn của mô tô xe máy.
Là tính nguy hiểm chết người.
Có thể tăng gấp 10 lần so với đi ô tô.
Đó là thực trạng.
Tuy nhiên, về khía cạnh quản lý nhà nước thì với các quy định hiện hành.
Xe đưa đón học sinh được đánh đồng với kinh doanh vận tải hành khách thông thường.
Trong khi đây là loại hình vận tải hành khách đặc thù.
Các chuyên gia và các cơ quan chức năng đã đưa ra rất nhiều ví dụ cụ thể.
Và những cân nhắc đối với loại hình vận tải đặc thù này.
Cần được làm ngay trong thời gian tới.
Cái loại hình xe chở các cháu đi học.
Ví dụ màu sắc thì đặc biệt để mọi người đều dễ nhận biết.
Thứ hai là pháp luật quy định thì rất chặt chẽ.
Nếu mà khi xe đang dừng đỗ để cho các cháu xuống một cái địa điểm nào đấy.
Ví dụ cổng trường học hoặc.
Là ở ven đường thì đều là nghiêm cấm các xe là không được vượt.
Thứ hai nữa là cái kết cấu của xe.
Nó khác hoàn toàn với các xe kinh doanh dịch vụ khác.
Thì cái sự quan tâm như ngành giáo dục.
Trường đấy phải vào cuộc.
Ví dụ như là dừng đỗ thì địa phương.
Để dừng đỗ đón trả khách lên xuống cho an toàn.
Thì lại phải kết hợp cả chính quyền địa phương.
Lẫn cái trường học của ngành giáo dục nữa.
Trong cái điều kiện trước mắt chúng ta có thể là.
Tạo điều kiện cho các tỉnh người ta có thể là sử dụng các cái ô tô đưa đón các cháu.
Chỉ có điều rằng là người lái xe, nhà trường cũng là với lại người đưa đón các cháu.
Phải có trách nhiệm, phải được huấn luyện lại đấy để có hiểu biết về tính nết các cháu.
Cũng như là quy trình đưa đón để đảm bảo cho cháu đi lại một cách an toàn.
Từ nhà đến trường, rồi lại từ trường về đến nhà.
Rõ ràng, nhu cầu xe đưa đón học sinh là rất lớn.
Và đây là dịch vụ mang lại hiệu quả tốt cho xã hội nếu được tổ chức chặt chẽ.
Tuy nhiên, đối với hành khách đặc thù thì cũng rất cần những quy định cũng phải đặc thù.
Như quy chuẩn về phương tiện, người lái cũng như người phục vụ trên xe.
Cần phải hiểu rõ bản chất của vấn đề, chứ không chỉ dừng lại ở việc bổ sung quy định không bỏ.
Quên hành khách nhằm đối phó với dư luận xã hội sau hàng loạt sự cố.
Như dự thảo 86 mới đây của Bộ Giao thông Vận tải.

nỗ giềng thu trong năm một trong những khoảng thời gian lý tưởng
Nhất để các cặp đôi tổ chức đám cưới và chính thức về chung một nhà. Do đó.
Việc chọn được một bộ trang sức cưới đẹp và hợp túi tiền là.
Vâng, đúng như vậy, trang sức luôn luôn là một phần tất yếu trong ngày cưới với ý nghĩa.
Biểu trưng cho sự sung túc và hạnh phúc tròn đầy.
Chính vì vậy mà mùa cưới năm nay, thị trường trang sức cưới đã thực sự sôi động.
Phản ánh của phóng viên An ninh ngày mới hôm nay.
Sẽ giúp cho các cặp đôi có thể tìm hiểu về những mẫu trang sức đáng sở hữu nhất.
Tranh thủ thời gian nghỉ phép để chuẩn bị cho ngày cưới của mình.
Đôi bạn trẻ Đỗ Hữu Dũng và Nguyễn Thị Xoan đã đến đây để chọn mua nhẫn cưới.
Một trang sức không thể thiếu được trong ngày trọng đại.
Một cái mẫu này khá là ưng.
Tại vì là lên tay mình và lên tay vợ sắp cưới của mình cũng rất là đẹp.
Mình chắc chắn sẽ chọn mẫu này.
Các sản phẩm mẫu mã năm nay thì đa dạng hơn và trẻ trung hơn.
Nó không còn dập khuôn theo những kiểu là trước đây tôi có tham khảo qua.
Thì thấy những cái mẫu mã thì hơi cũ và nó hơi cứng.
Thì năm nay tôi thấy là có rất nhiều mẫu mã và có đa dạng sự lựa chọn cho mọi người.
Tại thị trường Việt Nam, theo báo cáo của Hội đồng vàng thế giới.
Nhu cầu vàng trang sức đang ở mức cao nhất trong vòng 10 năm.
Đạt khoảng 16 tấn trên năm.
Điều này có thể dễ hiểu bởi nền kinh tế Việt Nam đang trên đà tăng trưởng ổn định.
Đã kích thích mạnh mẽ nhu cầu tiêu dùng nhóm hàng hóa cao cấp.
Xuồng năm nay thì là rất là đơn giản, người ta sẽ thích là một viên đá.
Hai người là một viên đá hoặc là nữ là nhiều viên, nam là một viên.
Thì đeo như thế là phù hợp cho cả nữ cả nam.
Chất liệu thì hầu như khách năm nay sẽ thích là đặc lòng.
Đặc lòng ở trong lòng nhẫn đeo thì nó sẽ không bị làm tay cả bám bẩn.
Bảo Tín Minh Châu cũng chuẩn bị rất là nhiều các cái bộ trang sức hồi môn.
Hay là trang sức cưới để phục vụ cho cô dâu chú rể được gắn đá ngọc quý hay kim cương.
Vừa tiện ích trong ngày cưới và cũng sử dụng sau đấy hàng ngày.
Việc tính toán đưa ra được sản phẩm phù hợp thị hiếu, giá thành.
Và quan trọng nhất là giữ được chất lượng.
Đúng tuổi vàng là kinh nghiệm mà những hãng có thương hiệu chia sẻ.
Trong việc giữ khách, giữ uy tín để từ đó kích thích nhu cầu mua sắm trang sức cưới.
Ngày một sôi động hơn.
Trong khâu chuẩn bị sinh lễ cưới thì việc chuẩn bị trang sức đặc biệt như là nhẫn cưới.
Là điều rất quan trọng và hẳn tốn một khoản chi phí nhất định.
Vậy việc mua nhẫn cưới như thế nào để có thể vừa tiết kiệm mà vẫn toát lên được sự trang trọng?
Là điều khiến cho nhiều cặp đôi còn băn khoăn và lo lắng.
Và ngay sau đây thì chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của chuyên gia trong lĩnh vực này.
Để có thể mua được một bộ nhẫn cưới vừa đẹp, vừa bền, vừa tiết kiệm được chi phí.
Năm nay khách hàng chủ yếu là chọn những cặp nhẫn cưới có những họa tiết đơn giản.
Đối với nhẫn nữ thì có gắn một chút đá và cái họa tiết hơi điệu.
Và đối với nam thì thường không gắn đá hoặc là chỉ có một viên đá duy nhất thôi.
Thì nó sẽ khỏe khoắn hơn cho nam giới.
Thực ra thì nhẫn cưới nó có mỗi một đôi nó có một cái nét đặc trưng riêng.
Và gần như là nó cũng có các cái nét tương đồng giống nhau.
Và các cái họa tiết nó phù hợp với cái nhu cầu và cái.
Sở thích của cái cặp nhẫn, của cái khách hàng chọn lựa cặp nhẫn cưới đó.
Khách hàng có thể đeo lên tay để ngắm xem có ưng hay không.
Có phù hợp với đôi bàn tay của mình hay không.
Nhẫn cưới thì thường nó sẽ ôm sát bàn tay.
Và khi khách hàng lựa chọn thì cũng rất là dễ dàng để đeo.
Để vừa bền vừa đẹp vừa siêu tiết kiệm.
Khách hàng có thể lựa chọn theo cái nhu cầu kinh tế của mình.
Tuy nhiên thì khách hàng có thể lựa chọn theo các cái họa tiết đơn giản.
Và sang trọng để mình sử dụng lâu dài.
Và những cái họa tiết hoa văn cầu kỳ thì mình cũng có thể sử dụng lâu dài được.
Nhưng nó sẽ phù hợp với những hoàn cảnh khác nhau sử dụng.
Như đi cưới này hay là dạ hội hay là sinh nhật chẳng hạn.
Có những họa tiết đơn giản thì mình có thể đeo thường ngày hoặc là làm công sở.
Đấy là cũng một số các cái kỹ năng để mình chọn trang sức cho mình.
Trong ngày cưới hoặc là trong hàng ngày mình sử dụng.
Với những khách hàng có kinh tế cao.
Thì có thể chọn những bộ trang sức cưới gắn kim cương.
Hoặc là những bộ trang sức cưới hàng Ý, vàng Tây 18K.
Và có với những khách hàng mà có thu nhập bình quân.
Thì có thể là chọn những trang sức cưới có giá trị thấp hơn.
Giao động từ khoảng tùy vào cái nhu cầu kinh tế của họ.
Để phục vụ cho mình trong ngày cưới.
Và với 14K, 18K hay là 24K.
Thì về giá trị thì nó.

Và quá trình sử dụng thì cũng khá là tốt trong quá trình sử dụng.
Và bền cũng đẹp, sau này bán lại thì cũng được giá.
Khi khách hàng sử dụng trang sức thì có thể là bảo hành thường xuyên.
Và quá trình đi ngủ đi tắm thì mình cũng lên tháo trang sức ra.
Và để vào hộp.
Và đối với cả trang sức gắn ngọc trai chẳng hạn.
Thì cũng có thể ngâm vào cái sữa không đường.
Sau đó thì lau lại bằng khăn nhung mềm, vải mềm để bảo quản trang. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được.
Tin sáng phương Nam. Xin mời biên tập viên Đào Duy. Hàng chục người đi xe máy đã bị té ngã do đi qua vết dầu nhớt đổ tràn trên quốc lộ 13, đoạn thuộc địa phận của thị.
Xã Thuận An, tỉnh Bình Dương. Theo người dân, dầu nhất đổ tràn trên đường một đoạn dài khoảng 300 mét, khoảng 20 người đi xe gắn máy ngang qua không nhìn thấy đã bị trượt ngã.
Trong đó có cả phụ nữ và trẻ em dẫn đến bị thương, nhiều phương tiện hư hỏng.
Những người đi xe gắn máy sau đó phải chen vào làn xe ô tô để di chuyển.
Khiến giao thông hỗn loạn.
Nhân chứng cho biết trước đó có một xe quét đường đi ngang qua.
Thì bị chảy hóa chất là dầu nhất xuống đoạn đường trên.
Hiện cơ quan chức năng đang trích xuất camera khu vực để truy tìm phương tiện gây ra sự cố.
Ngày 22 tháng 10, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức buổi họp báo.
Về tình hình triển khai thực hiện đề án hỗ trợ phát triển nhóm trẻ độc lập tư thục.
Ở khu vực khu chế xuất, khu công nghiệp đến năm 2000.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho hay đến thời điểm này.
Thành phố đã hoàn thành việc khảo sát điều kiện vật chất, trang thiết bị.
Của các nhóm trẻ trên địa bàn có khu công nghiệp, khu chế xuất đang hoạt động.
Hiện phòng giáo dục đào tạo các quận huyện đang phối hợp với các đơn vị khảo sát.
Tiến hành lắp đặt camera tại các nhóm trẻ, hoàn chỉnh danh sách đề nghị hỗ trợ.
Trang thiết bị đồ dùng đồ chơi.
Đề án sẽ triển khai lắp đặt camera và trang bị đồ dùng đồ chơi tại 60 nhóm trẻ.
Trong đó có 57 nhóm cần hỗ trợ nâng cao chất lượng, ba nhóm hỗ trợ kiện toàn thành lập mới.
Kinh phí để hỗ trợ đồ chơi, đồ dùng học tập và lắp đặt camera là hơn 3,8 tỷ đồng.
Do ngân sách thành phố chi trả.
Các quận huyện có số lượng nhóm trẻ tham gia đề án nhiều nhất là quận Thủ Đức 12 nhóm.
Quận Tân Phú 11 nhóm, quận Tân Bình 9 nhóm và huyện Nhà Bè 8 nhóm.
Theo đó, Sở Giáo dục Đào tạo đã giao phòng giáo dục đào tạo quận huyện.
Nắm bắt tình hình hoạt động của các nhóm trẻ tham gia đề án.
Nếu nhóm nào vì lý do gì phải dừng hoạt động, sở sẽ thu hồi đồ dùng, đồ chơi, camera.
để lắp đặt và trang bị cho các đơn vị khác tham gia đề án.
Dự kiến đến đầu tháng 11 năm 2019, các nhóm trẻ tham gia đề án sẽ nhận được thiết bị.
Đồ dùng đồ chơi để kiện toàn và nâng cao chất lượng hoạt động.
Thưa quý vị, liên quan đến hoạt động xây dựng không phép của một số cán bộ.
Trên địa bàn của quận thì vào chiều ngày 22 tháng 10, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân cùng với lãnh đạo của Hội đồng nhân dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã có buổi làm việc với quận Thủ Đức.
Để đưa ra hướng giải quyết về vụ việc.
Tình trạng vi phạm trong trật tự xây dựng tại thành phố Hồ Chí Minh đang diễn ra hàng ngày.
Hàng giờ, thách thức kỷ cương pháp luật.
Mới đây, việc cán bộ Ủy ban Nhân dân quận Thủ Đức xây dựng không phép.
Và có dấu hiệu bao che cho người nhà xây dựng sai quy định diễn ra nhiều năm qua.
Đã khiến dư luận bất bình.
Sau khi báo chí đăng tải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Đã chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan làm việc với quận Thủ Đức.
Đồng thời thực địa khu vực xây dựng không phép trên địa bàn quận.
ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy tp hcm nguyễn thiện nhân
Làm việc, lãnh đạo quận Thủ Đức thừa nhận xử lý vụ việc sai phạm này là chậm.
Sẽ rút kinh nghiệm, đồng thời kiên quyết xử lý cán bộ sai phạm với tiêu chí không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ và không loại trừ ai.

Bí thư Nguyễn Thiện Nhân cũng chỉ đạo các sở ngành liên quan tổng kiểm tra lại tình trạng vi phạm trật tự xây dựng trên toàn thành phố.
Sắp xếp lại đội ngũ thanh tra xây dựng, đồng thời chỉ đạo người đứng đầu các địa phương phải quyết liệt gương mẫu trong xử lý sai phạm.

Thủ Đức là một trong những địa bàn nóng về vi phạm trật tự xây dựng.
Vào tháng 3 năm 2019, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã kỷ luật cảnh cáo ông.
Trần Văn Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận và ông Nguyễn Nam Hải, trưởng phòng quản lý đô thị quận Thủ Đức.
Và một số lãnh đạo phường Linh Đông, phường Tam Phú vì đã xảy ra chậm xử lý các công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Trong tuần này, Sở Xây dựng Tp Hcm sẽ họp bàn để đưa ra phương án tháo dỡ, khắc phục tình trạng vi phạm.
Về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Vũ Ngọc Phượng là đạo diễn đứng sau thành công của hai tác phẩm ngôn tình Vé đường cho yêu chạy và.
Ngày bên em. Tuy nhiên, với lần quay trở lại lần này ở màn ảnh rộng năm 2019 thì đạo diễn này quyết định.
Là sẽ khai thác sâu về câu chuyện gia đình với tình cảm anh em cùng với kịch bản dựng lại mang tên Anh trai yêu quái.
Hai sản phẩm điện ảnh trước đây của Vũ Ngọc Phường, Vé đường cho yêu chạy và 100 ngày bên em.
Chưa đạt kết quả doanh thu tốt, nhưng định hình rõ nét phong cách của anh trong giới sản xuất phim.
Với lần trở lại màn ảnh rộng năm 2019, Vũ Ngọc Phượng mong muốn chọn tình cảm gia đình là tuyến nội dung trọng tâm.
Phát triển thế mạnh về phong cách kể chuyện nhẹ nhàng, tự nhiên. Vì vậy, nhà sản xuất tin tưởng giao kịch bản Hàn Quốc.
My Annoying Brother, Anh tôi vô số tội cho đạo diễn này với tên gọi mới Anh trai yêu quái.
Lần dựng lại năm 2019, giao nhân vật hai anh em cho Kiều Minh Tuấn và Isaac đảm nhiệm.
Mặc dù Isaac và anh Phượng chơi với nhau rất thân rồi, nhưng mà hai anh em có thỏa thuận với nhau là đã chơi chung với nhau.
Thì không làm việc chung với nhau. Bởi vì Isaac nghĩ rằng là đã chơi thân mà làm việc rất là dễ mâu thuẫn, và hai anh em thống nhất như vậy.
Nhưng mà mãi đến Anh Trai Yêu Quái thì thực sự Phượng mới nói với Isaac là cần tìm một cái nhân vật mà khi đứng bên Kiều Minh Tuấn á.
Nó cho ra được cái chemistry, gọi là chất xúc tác giữa hai diễn viên.
Thì may mắn rằng là khi mà Isaac đứng cạnh Kiều Minh Tuấn á, nó cho ra cho nhà sản xuất lẫn Phượng thấy rằng là.
Đây là một cặp diễn viên rất là hợp gạ với nhau.
Mặc dù Isaac hơi có một cái định kiến về phim remake, bởi vì Isaac không có muốn phải làm là bộ phim người khác.
Nhưng mà bởi vì cái sự kích thích tò mò về một nhân vật chơi judo mà lại bị mù.
Sau đó là được đóng cùng với anh Kiều Minh Tuấn, một diễn viên rất là tài năng. Isaac nghĩ rằng là.
Mình phải chớp lấy cơ hội này.
Phim Anh trai yêu quái đầu tháng 10 vừa qua đã tham gia trình chiếu tại Liên hoan phim Busan, Hàn Quốc.
Trong chương trình Cửa sổ điện ảnh châu Á.
Cú liều lĩnh khi đem tác phẩm remake giới thiệu đến thị trường nơi sản xuất kịch bản gốc.
Mang lại kết quả bất ngờ vì phần lớn khán giả với quan sát dành lời khen cho nỗ lực đổi mới cải thiện của ekip Việt Nam.
Thế nhưng mà chính những nhà tuyển phim Hàn Quốc người ta xem và người ta đã đồng ý để mà.
Người ta đã chọn lựa để mà công chiếu giới thiệu với khán giả tại Hàn Quốc.
Và khán giả của Hàn Quốc khi xem người ta đã cười và đã khóc rất nhiều.
Và người ta cũng đã trong cái phần hỏi đáp với cả Phượng và ekip thì mọi người các.
Có một số khán giả Hàn Quốc bảo là thấy rất là khác bản gốc.
Tôi nghĩ rằng là đấy là một cái niềm tự hào và một cái niềm vui rất là lớn.
Tại vì người ta hay gọi là gì? Chở củi về rừng á.
Mình làm một phim dựa trên một cái kịch bản Hàn Quốc.
Mình lại đưa nó về khán giả Hàn Quốc và khán giả Hàn Quốc đón nhận.
Thì Phượng rất là tự tin là đến với khán giả Việt Nam.
Khán giả Việt Nam cũng sẽ đón nhận Anh trai yêu quái.
Kịch bản Anh trai yêu quái giữ lại khung nội dung chính của My Annoying Brother.
Với nhân vật anh trai lắm chiêu và người em trai phải trải qua.
Sang chấn tâm lý khi đột nhiên mất thị lực.
Phiên bản Việt Nam năm 2019 có thêm tuyến nhân vật bà hàng xóm.
Do Phi Phụng thủ vai để tạo nên điểm nhấn mới.
bộ phim anh trai yêu quái sẽ bắt đầu công chiếu từ ngày hai mươi chín tháng mười một năm hai nghìn mười chín